Tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra hội nghị quốc tế về giao thông khu vực Đông Á lần thứ 12 và Hội nghị An toàn giao thông Việt Nam năm 2017. Diễn ra trong 2 ngày, sự kiện này thu hút sự tham gia của hơn 800 đại biểu đến từ 19 quốc gia. Hội nghị quốc tế về giao thông khu vực Đông Á năm 2017 là nơi tụ hội của các chuyên gia, nhà khoa học trong nước và quốc tế đến trình bày, thảo luận các vấn đề thách thức to lớn trong quá trình phát triển giao thông vận tải và đô thị, đồng thời chia sẻ các giải pháp hiệu quả trên các dự án, các công trình nghiên cứu khoa học, công nghệ trong thực tiễn.
Qua đó, Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng có thể tham khảo trong quá trình hoạch định và xây dựng, phát triển giao thông vận tải đô thị, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Hội nghị có 110 phiên thảo luận với hơn 40 chủ đề khác nhau trong quy hoạch, xây dựng, quản lý khai thác các hệ thống và dịch vụ giao thông vận tải.
Tối ngày 21 tháng 9, tại công viên 23 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc sự kiện Ngôi làng ASEAN.
Năm 2017. Hoạt động này được tổ chức nhân kỷ niệm 50 năm thành lập ASEAN và 22 năm Việt Nam gia nhập ASEAN.
Ngôi làng ASEAN Thành phố Hồ Chí Minh 2017 với chủ đề Chung tay đổi thay, kết nối toàn cầu là sự kiện chính trị đối ngoại, sân chơi giao lưu văn hóa.
Xúc tiến thương mại, du lịch của 10 quốc gia khối ASEAN lần đầu tiên được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là dịp tôn vinh trụ cột văn hóa và kinh tế trong cộng đồng ASEAN, giúp tăng cường giao lưu hợp tác giữa các doanh nghiệp trong nước.
Và doanh nghiệp thuộc khối ASEAN, đồng thời tăng cường giao lưu văn hóa cộng đồng ASEAN, đưa hình ảnh cộng đồng ASEAN hữu nghị, thân thiện đến gần hơn với công chúng.
Ngôi làng ASEAN được tổ chức từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 24 tháng 9 để phục vụ người dân và khách du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến tham quan, giao lưu và tìm hiểu thêm về cộng đồng ASEAN gồm 10 nước thành viên.
Cùng ngày, Hội nghị lãnh đạo Hội Chữ thập đỏ Trăng lưỡi liềm đỏ khu vực Đông Nam Á.
Đã khai mạc tại Hà Nội. Hội nghị là cơ hội để các hội quốc gia chia sẻ kinh nghiệm trong hoạt động.
Trao đổi thảo luận về cơ chế hợp tác trong lĩnh vực nhân đạo.
Trong 2 ngày 21 và 22 tháng 9, hội nghị tập trung thảo luận về các nội dung xây dựng cộng đồng an toàn.
Trong lĩnh vực quản lý thảm họa, chăm sóc sức khỏe, nâng cao năng lực phát triển tổ chức, giới và sự đa dạng.
Phát triển lực lượng thanh niên chữ thập đỏ, tăng cường các hoạt động lồng ghép giữa quản lý thảm họa.
Chăm sóc sức khỏe và phát triển tổ chức. Đặc biệt, trước những thách thức của tình hình thế giới và khu vực.
Như khủng hoảng di cư và xung đột vũ trang, thiên tai, thảm họa, dịch bệnh, đòi hỏi các hoạt động của Hội Chữ thập đỏ.
Khu vực cần được đổi mới, thiết thực và đạt kết quả to lớn trong việc giúp đỡ những đối tượng dễ bị tổn thương.
Trong cộng đồng. Trong đó, Liên minh 1 tỷ là sáng kiến được nhiều quốc gia, tổ chức, cá nhân tham gia hưởng ứng.
Sau 4 ngày làm việc, chiều ngày 19 tháng 9 vừa qua, Đại hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Lần thứ 38 đã bế mạc tại thủ đô Manila của Philippines với sự tham dự của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte.
Chủ tịch Thượng viện và Hạ viện Philippines, 10 đoàn đại biểu nghị viện của các nước thành viên và 11 nước quan sát viên.
Theo đó, Đại hội đồng lần thứ 38 được đánh giá là đã kết thúc thành công, tốt đẹp nhờ sự tham gia.
Đóng góp với chất lượng chuyên môn cao của các đại biểu, qua đó góp phần thể hiện nỗ lực hướng tới.
Một cộng đồng ASEAN phát triển mạnh mẽ và thực chất.
Với chủ đề IPA và ASEAN, đối tác vì sự thay đổi bao trùm, trong 4 ngày diễn ra hội nghị, các ủy ban chức năng.
Của Đại hội đồng IPA 38 đã tập trung bàn thảo và trao đổi quan điểm về nhiều vấn đề đang đặt ra thách thức.
Đối với khu vực và thế giới, có ý nghĩa quan trọng với cộng đồng ASEAN như phòng chống hiểm họa ma túy.
Bảo vệ môi trường, bảo vệ sức khỏe cho lao động nữ di cư, bảo vệ phụ nữ và trẻ em khỏi nạn bóc lột tình dục.
Bảo đảm an ninh lương thực, tạo điều kiện tiếp cận tài chính cho các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Xây dựng một cộng đồng kinh tế ASEAN phát triển đồng đều và tăng trưởng bao trùm, xem xét và bàn thảo.
Nhiều nội dung liên quan đến cơ chế làm việc của ipa, ngân sách hoạt động của ipa.
Đại hội đồng đã thông qua 21 nghị quyết về các vấn đề hiện là mối quan tâm chung và có ý nghĩa quan trọng.
Với cộng đồng ASEAN. Phát biểu tại lễ bế mạc, Chủ tịch IPA 38, đồng thời là Chủ tịch Hạ viện Philippines nêu rõ.
Đại hội đồng IPA 38 đã kết thúc thành công tốt đẹp nhờ sự tham gia đóng góp với chất lượng chuyên môn cao của các đại biểu.
Với sự đóng góp tích cực của các đại biểu có chuyên môn cao, hội nghị đã thảo luận thành công các biện pháp.
Nhằm phòng chống hiểm họa ma túy, bảo vệ môi trường, bảo vệ sức khỏe cho lao động nữ di cư.
Bảo vệ phụ nữ và trẻ em khỏi nạn bóc lột tình dục.
Bảo đảm an ninh lương thực, tạo điều kiện tiếp cận tài chính cho các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Xây dựng một cộng đồng kinh tế ASEAN AEC phát triển đồng đều và tăng trưởng bao trùm.
Chủ tịch Ipa khẳng định mặc dù còn có những khác biệt nhưng sự đoàn kết nhất trí của các đại biểu.
Thể hiện minh chứng cho một ipa vững mạnh và phát triển, đồng thời khẳng định cam kết của ipa.
Đẩy mạnh hợp tác giữa tổ chức liên nghị viện này và ASEAN nhằm hướng tới một cộng đồng ASEAN thực sự.
Để trở thành một cộng đồng ASEAN thực sự, Quốc hội các nước thành viên của khối.
Cần đẩy mạnh thực hiện các nghị quyết của ipa, thông qua luật hóa các nghị quyết của Đại hội đồng ipa.
Đại hội đồng cũng cần hợp tác chặt chẽ với chính phủ các nước ASEAN để vượt qua những thách thức mới.
Trong mục tiêu hướng tới tầm nhìn ASEAN vào năm hai nghìn bốn mươi năm.
Tại buổi lễ, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte cũng đã có bài phát biểu chúc mừng thành công của hội nghị.
Sau 40 năm trưởng thành, IPA đã thực sự trở thành một tổ chức quan trọng, có uy tín trong khu vực và trên thế giới.
Ngày càng có nhiều quốc gia mong muốn được trở thành thành viên đối thoại của ipa.
Ipa cần phải có tiếng nói chung đối với khu vực, xây dựng một cộng đồng ASEAN thực sự, thúc đẩy hòa bình và ổn định trong khu vực.
Qua đó tôi cũng mong muốn các nghị sĩ ipa thực sự trở thành cầu nối giữa người dân với nhà nước, đưa ipa đến gần với người dân hơn.
Bên cạnh đó, các đại biểu tham dự hội nghị cũng đánh giá cao vai trò của IPA cũng như việc tăng cường hợp tác giữa IPA với ASEAN.
Khẳng định thông qua thảo luận những biện pháp cụ thể sẽ giúp bảo vệ lợi ích công dân ASEAN và thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa tiến trình phát triển cộng đồng ASEAN thực sự vững mạnh.
Ipa là đại diện cho nhân dân các nước ASEAN. Vai trò của ipa.
Cũng như việc tăng cường hợp tác giữa ipa với ASEAN.
Bảo vệ lợi ích của người dân ASEAN và thúc đẩy hơn nữa sự tham gia của người dân vào quá trình hội nhập ASEAN thực sự rất quan trọng.
Do đó, ipa và ASEAN cần tăng cường các cuộc tham vấn cấp cao, tăng cường quan hệ hợp tác giữa ban bí thư của hai bên để phối hợp và thống nhất chương trình hành động, hỗ trợ hiệu quả cho các chương trình hợp tác trong khu vực.
Trong khuôn khổ hội nghị.
Đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tích cực tham gia tất cả các phiên họp, đóng góp nhiều ý kiến thảo luận quan trọng vào các nghị quyết được đưa ra bởi các ủy ban.
Đóng góp sửa đổi đối với nghị quyết về đối phó với chất thải nhựa và nhựa siêu nhỏ ở biển do Indonesia đề xuất.
Bổ sung hai nội dung và được hội nghị nhất trí thông qua về bảo tồn và sử dụng bền vững đại dương, biển và các nguồn tài nguyên biển.
Đóng góp vào nội dung nghị quyết về nữ lao động di cư, các vấn đề về y tế của nữ lao động di cư.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng nêu rõ.
Đại hội đồng IPA 38 diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp và bất ổn tại nhiều nơi.
Trong bối cảnh đó, Quốc hội Việt Nam cho rằng IPA cùng với ASEAN cần luôn nêu cao tinh thần đoàn kết, thống nhất, nâng cao ý thức trách nhiệm.
Đóng góp vào nỗ lực chung nhằm ứng phó hiệu quả với các thách thức đe dọa hòa bình, an ninh và ổn định của khu vực.
Đồng thời đóng góp hiệu quả và toàn diện vào tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cho rằng trong giai đoạn phát triển mới của cả ASEAN và ipa.
Hợp tác giữa ASEAN và ipa cần đổi mới theo hướng gắn kết, thiết thực và hiệu quả hơn.
Sau khi thông qua 21 nghị quyết, trưởng đoàn đại biểu của các thành viên IPA đã ký thông cáo chung.
Tại phiên bế mạc cũng đã diễn ra lễ chuyển giao chức vụ Chủ tịch IPA lần thứ 39 cho tiến sĩ Lim Byung Chuan, Phó Chủ tịch Quốc hội Singapore.
Đại hội đồng IPA 39 sẽ diễn ra từ ngày 3 đến ngày 7 tháng 9 năm 2018 tại Singapore.
Chủ tịch ipa 38 chúc mừng và bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của chủ tịch nhiệm kỳ tiếp theo.
Ipa sẽ đạt được nhiều thành tựu hơn nữa trong việc góp phần thúc đẩy hòa bình, ổn định và phát triển bền vững trong khu vực và trên thế giới.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn tới thăm hang Khun Xê.
Trong những hang động sông lớn nhất thế giới nằm ở miền Trung Lào, với những hang động khổng lồ cao 120 m, rộng 200 m và có nhiều cấu tạo địa chất đầy ấn tượng.
Hang Khun Xê chính là điểm đến tuyệt vời mà chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Hang Khun Sê là một địa điểm đặc biệt hấp dẫn cho các hoạt động thám hiểm, khám phá ở Lào nhờ những hang động lớn, cấu trúc độc đáo, sông ngầm và rừng già.
Hang Hun Sê hay còn được gọi với tên Sê Băng Phai là hang động sông rộng lớn.
Nằm cách xa tỉnh Khăm Muộn, miền trung nước Lào.
Hang bắt nguồn từ núi An Nam Trung Sun ở biên giới Việt, Lào, băng qua cao nguyên Nakhai và chảy ra sông Mekong.
Cao nguyên Nakhai hình thành từ những dãy lớp đá cát và carbon lớn được hòa tan bởi dòng sông để tạo nên hang động Khun Sê như ngày nay, với chiều dài kênh ngầm khoảng 7 km.
Hang được phát hiện bởi một nhóm nhà khám phá người Pháp Paul Massy vào năm 1905 và một lần nữa được khám phá thêm vào năm 1900.
Theo báo cáo của đoàn thám hiểm cho biết, hang Khun Sê là một đoạn ngầm của dòng sông Sê Băng Phai.
Là một trong những hang động sông lớn nhất thế giới, với những hang động khổng lồ cao 120 m, rộng 200 m và có nhiều cấu tạo địa chất đầy ấn tượng.
Trước khi các nhà khám phá phát hiện, hang động sông này được người dân địa phương Lào sử dụng để đánh bắt cá trên vùng hạ lưu và cửa hang.
Trong khi một số khu vực tường đá nhỏ là nơi tuyệt vời để cư dân ở đây nuôi và thu hoạch chim yến.
Tuy nhiên, mãi cho đến năm 2008.
Hang Khun Sê mới được tái khám phá bởi một nhóm các nhà nghiên cứu, thám hiểm đến từ National Geographic.
Từ đó nơi đây trở nên nổi tiếng trên thế giới.
Lối vào hang động có mái vòm cao 60 m ở khu vực rộng lớn như một khán đài vòng cung hình bậc thang cao hơn 150 m.
Các khúc sông trong hang động rộng khoảng 76 m và cao 53 m, nhưng ở một số khu vực rộng có nơi vượt quá 100 m.
Chiều dài khúc sông lớn nhất được phát hiện là 200 mét.
Đường thông qua hang sâu khoảng từ 4 đến 12 mét.
Nhiều nơi có măng đá và thạch nhũ cao hơn 20 mét và có một ít ngọc trai được tìm thấy trong hang với đường kính 32 cm.
Hang Khun Sê rất bí ẩn và diệu kỳ, sẽ khó để bạn có thể phát hiện ra ngay từ cái nhìn đầu tiên.
Đó là lý do người dân nơi đây tin rằng có những linh hồn sống đang ở trong sông ngầm, nơi bảo vệ dân làng.
Bên cạnh chèo thuyền kayak khám phá hang động, tản bộ ở một số khu vực khô.
Bạn cũng có thể tự treo thuyền cùng với một hướng dẫn viên du lịch địa phương để chuyến đi của bạn thêm phần thú vị.
Du khách nên đến tham quan hang Khun Sê vào mùa khô từ tháng 11 đến tháng 4. Thời gian này nước trong xanh rất đẹp.
Tránh đi vào các tháng mùa mưa từ tháng 6 đến tháng 10 vì nước sông chảy xiết, có thể gây nguy hiểm và khó có thể tiếp cận được.
Thế nhưng, nếu du khách đi thuyền từ làng Bắc Pha Nang thì có thể đến hang động tham quan bất cứ mùa nào trong năm.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.